hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gia đình bị cáo đã sớm bồi thường 55 triệu đồng cho gia đình bị hại nhằm khắc phục một phần hậu quả. Bên cạnh đó, bị
Tuổi, trình độ pháp luật vẫn còn hạn chế, nên gia đình bị hại cũng xin mức hình phạt nhẹ cho bị cáo, tạo cơ hội cho bị cáo làm lại cuộc đời.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Nguyễn Lâm Thắng Lợi 7 năm tù giam.